Nghề báo là nghề vinh quang nhưng cũng đầy dẫy khó khăn và nguy hiểm.
Không ít trường hợp nhà báo gặp tai nạn, thậm chí là hy sinh trong quá trình tác nghiệp tại hiện trường.
Gần đây nhất là câu chuyện của nhà báo Phạm Văn Hướng, trưởng phòng thông tin tuyên truyền Cổng Thông tin Điện tử Thừa Thiên Huế.
Anh hy sinh khi đang tác nghiệp cùng đoàn công tác tại Thủy điện Rào Trăng Ba.
Sự ra đi bất ngờ của anh đã để lại không ít xót xa cho gia đình, người thân và những đồng nghiệp.
Buổi làm việc chiều thứ 6 của các cán bộ Cổng Thông tin Điện tử, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Không khí trầm lắng hơn mọi hôm.
Trên trang điện tử của Cổng Thông tin hôm qua vừa đăng hình chúc mừng sinh nhật của anh Hướng.
Nhưng chẳng còn ai có tâm trạng để chúc mừng nữa.
Bởi đúng vào sinh nhật thứ 54 của mình, lực lượng cứu nạn đã tìm thấy thi hài của anh cùng 12 thành viên trong đoàn công tác ở Rào Trăng Ba.
Ngày vui trở thành ngày chan chứa nước mắt.
Lần cuối chúng tôi làm việc với nhau là những ngày vừa rồi, những ngày bão lũ đến với Thừa Thiên Huế.
Anh em chúng tôi không có người nào về nhà.
Vì sợ nếu về nhà thì nước lên thì anh em không thể đi làm việc được.
Và không thể truyền những tin tức về bão lũ cho người dân ở Thừa Thiên Huế.
Và rồi đến trưa hôm đấy, anh ấy cũng là người xung phong.
Đi theo đoàn kiểm tra vụ sạt lở ở Rào Trăng Ba.
Chiếc bàn làm việc của anh Hướng sát ngay bên cạnh anh Minh, giờ đây đã không còn ai ngồi nữa.
Cũng không còn những cuộc nói chuyện, tiếng cười đùa của hai anh em.
Chiếc máy ảnh đã theo anh gần chục năm qua cũng chẳng còn cơ hội để anh sử dụng nữa.
Hơn 20 năm làm nghề, anh Hướng thông thạo cả việc viết bài và quay phim.
Nên dù là trưởng phòng, nhưng lúc nào anh cũng sẵn sàng tinh thần đi vào hiện trường.
Không quản ngại đêm ngày, đường xá gian khổ hay bão lũ thiên tai.
Tất cả chỉ với hy vọng.
Đưa được những hình ảnh chân thực nhất đến với nhân dân.
Được biết, một ngày trước khi cùng đoàn công tác vào Rào Trăng Ba.
Anh vẫn cùng đoàn công tác của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Vào tâm lũ Quảng Điền để trợ cấp thực phẩm, nước uống cho bà con bị cô lập.
Sự dấn thân, sông pha, không quản ngại gian khó của anh là hình tượng cho đội ngũ phóng viên trẻ noi theo.
Sự ra đi của anh Hưởng cho thấy nghề nghiệp của mình rất là gian nan.
Khó khăn trong công tác.
Nhất là những xâm nhập hiện trường để truyền tải những hình ảnh tốt nhất đến cho những người dân.
Sự ra đi của anh Hưởng là mất mát to lớn của gia đình, bạn bè và đồng nghiệp.
Sự tận tâm, tận hiến trong công việc của anh là một tấm gương sáng cho những phóng viên trẻ như bên em.
Thắp lên những tia hy vọng cũng như là nhiệt huyết trong công việc để có những xông pha.
Trên tuyến đầu có những hình ảnh thước phim tốt nhất, truyền tải những hình ảnh chân thực đến cho mọi người dân. Và đó là những ý chí cũng như là nguyện vọng của người làm báo đối với mỗi người dân, cũng như là những tâm tư nguyện vọng những người đã mất đi và sẵn sàng cho những người tiếp theo.
Sự ra đi của nhà báo nhiệt huyết Phạm Văn Hướng với nụ cười và chiếc máy ảnh trên tay.
Sẽ là câu chuyện về hy vọng, sự dấn thân, đam mê không ngừng nghỉ với nghề, vì nhân dân của những người làm báo.